Trong nhiều năm trở lại đây, tỉnh Yên Bái xác định tập trung đầu tư các nguồn lực để triển khai chương trình.
Thanh niên sáng tạo khởi nghiệp và lập nghiệp, tổ chức kết nối, liên kết giữa các mô hình đã có.
Giúp thanh niên hợp tác hỗ trợ nhau phát triển kinh tế theo các mô hình tổ hợp tác, hợp tác xã thanh niên.
Trong đó ưu tiên hỗ trợ nhiều hơn cho đối tượng thanh niên người dân tộc thiểu số.
Đến nay, nhiều mô hình thanh niên là người đồng bào dân tộc thiểu số tại Yên Bái đã thành công, thu được nhiều kết quả.
Hờ A Xanh là thanh niên dân tộc Hơ Mông, do cuộc sống gia đình khó khăn nên anh đã phải bỏ học khi đang là sinh viên đại học.
Với khát khao lập nghiệp nhưng bị hạn chế bởi không có vốn và thiếu định hướng, cuối tháng 2 năm 2000.
Tỉnh đoàn Yên Bái cùng với Hội Doanh nhân trẻ triển khai dự án khởi nghiệp cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Với số tiền hỗ trợ trị giá 300 triệu đồng và được hướng dẫn kỹ thuật.
Sau một năm nỗ lực, đến nay diện tích một.
Hecta đất đồi hoang hóa ngày nào đã được Hờ A Sênh phủ xanh bằng 400 gốc cây gáo vàng.
Gốc sa nhân, 6 tạ gốc nghệ giống, 30 con lợn và hai cặp hiêu nhung.
Năm 2018 thì được sự quan tâm của Hội Doanh nhân trẻ và các anh chị tỉnh đoàn thì giúp gia đình tôi phát triển kinh tế.
Trồng cây gáo vàng, cây nghệ đỏ, cây dược liệu.

Một năm vừa rồi thì cũng đã có những cái thu nhập bước đầu.
Trong cái quá trình thực hiện thì cũng có rất nhiều bạn trẻ trên địa bàn tỉnh đến tham khảo học hỏi.
Và cũng giúp ích được cho các bạn ấy trong cái quá trình khởi nghiệp cũng như là phát triển kinh tế gia đình của các bạn ấy.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có hơn 700 mô hình kinh tế do thanh niên làm chủ, gần 300 mô hình là thanh niên dân tộc thiểu số. Trong đó nhiều mô hình cho thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm, tạo việc làm ổn định cho gần 2.000 thanh niên. Để tạo môi trường giúp cho thanh niên khơi dậy cái ý tưởng khởi nghiệp, dám nghĩ dám làm ngay trên chính.
gần ba trăm linh mô hình là thanh niên làm chủ